Lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đã đến thăm hỏi và động viên các nạn nhân và hỗ trợ gia đình có nạn nhân thiệt mạng 5 triệu đồng, hỗ trợ mỗi người bị thương 2 triệu đồng, đồng thời chỉ đạo các cơ quan y tế của tỉnh Hòa Bình tập trung lực lượng và phương tiện cứu chữa các nạn nhân, các cơ quan chức năng liên quan giải quyết hậu quả xảy ra.
lãnh đạo tỉnh hòa bình đã đến thăm hỏi và động viên các nạn nhân và hỗ trợ gia đình có nạn nhân các cơ quan chức năng liên quan giải quyết hậu quả xảy ra
Sau khi Fed chủ trương kiên nhẫn và giữ nguyên lãi suất kể từ cuối năm ngoái, các thị trường tài chính vẫn theo dõi sát sao và chờ đợi sự thay đổi từ ngân hàng trung ương này để thúc đẩy nền kinh tế.
Theo kế hoạch, các nhà hoạch định chính sách của Fed sẽ nhóm họp trong 2 ngày, 18 và 19 tháng 6 tới, và dự kiến sẽ giữ lãi suất trong biên độ 2,25 đến 2,5.
Tuy nhiên, các chính sách thuế quan cứng rắn trong thời gian qua của Tổng thống Trump đã khiến không khí ảm đạm bao trùm thị trường và làm lung lay lòng tin của giới đầu tư.
Hiện một số quan chức Fed đều đề cập tới việc có thể bắt đầu chuyển hướng chính sách, trong đó bao gồm việc cắt giảm lãi suất nhằm duy trì mức tăng trưởng của nền kinh tế đang trên đà phục hồi.
Nắng nóng gay gắt trong 24 giờ qua tại bang Bihar, miền Bắc của Ấn Độ đã khiến hàng chục người tử vong do sốc nhiệt.
Hiện thì chính quyền bang đã ban bố cảnh báo về các nguy cơ do thời tiết cực đoan gây ra với người dân.
Theo thông báo, dù mới bước vào tuần thứ ba của đợt nắng nóng.
Nhiệt độ tại ba quận của bang miền Bắc này đã lên tới 45 độ C trong vài ngày qua, khiến gần 50 người tử vong.
Thông báo cho biết đây là diễn biến bất thường, đặc biệt là tình trạng nắng nóng chiều 15 tháng 6 đã khiến nhiều người bị sốc nhiệt, phải đi cấp cứu và nhiều người tử vong trong đêm.
Hiện vẫn còn khoảng 40% số bệnh nhân phải nhập viện đang được điều trị.
Những bệnh nhân tử vong chủ yếu là những người trên 50 tuổi, nhập viện trong tình trạng không tỉnh táo với các triệu chứng như sốt cao, nôn và tiêu chảy mất nước.
Hiện Bộ Y tế Ấn Độ đã ra thông báo người dân không nên ra đường vào những thời điểm nhiệt độ cao nhất.